Ngày 16 tháng 1 năm 2017, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết số 08 NQTU về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Sau đây, truyền hình nhân dân xin giới thiệu những nội dung cơ bản và quan trọng của nghị quyết.
Nghị quyết số 08 NQTU xác định rõ mục tiêu đến năm 2020, ngành du lịch cơ bản trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, có tính chuyên nghiệp, sản phẩm du lịch có chất lượng cao, đa dạng, có thương hiệu.
Mang đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc, cạnh tranh được với các nước trong khu vực.
Phấn đấu thu hút từ 17 đến 20 triệu lượt khách du lịch quốc tế, 82 triệu lượt khách du lịch nội địa, đóng góp trên 10% GDP.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 35 tỷ đô la Mỹ, giá trị xuất khẩu thông qua du lịch đạt 20 tỷ đô la Mỹ, tạo ra 4 triệu việc làm.
Trong đó có 1,6 triệu việc làm trực tiếp.
Phấn đấu đến năm 2030, du lịch thực sự là ngành kinh tế mũi nhọn, thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của các ngành lĩnh vực khác.
Việt Nam thuộc nhóm các nước có ngành du lịch phát triển hàng đầu khu vực Đông Nam Á.
Từ mục tiêu trên, nghị quyết số 08 NQTU đề ra một số nhiệm vụ giải pháp thực hiện, gồm đổi mới nhận thức tư duy về phát triển du lịch.
Coi du lịch là ngành kinh tế dịch vụ tổng hợp, có tính liên ngành, liên vùng, xã hội hóa cao và nội dung văn hóa sâu sắc.
Cơ cấu lại ngành du lịch.
Bảo đảm tính chuyên nghiệp, hiện đại và phát triển bền vững theo quy luật của kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế.
Tiếp tục hoàn thiện hệ thống luật pháp, có cơ chế chính sách phù hợp và đột phá để phát triển du lịch thành kinh tế mũi nhọn.
Đáp ứng yêu cầu tính chất của ngành kinh tế tổng hợp, hoạt động theo cơ chế thị trường, dành nguồn lực thích hợp từ ngân sách nhà nước.
Đầu tư phát triển hạ tầng giao thông, nhất là tại các địa bàn trọng điểm, động lực. Đổi mới cách thức, nội dung, tăng cường ứng dụng công nghệ hiện đại để nâng cao hiệu quả xúc tiến quảng bá du lịch trong nước và nước ngoài.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh, minh bạch, bình đẳng, thuận lợi cho doanh nghiệp kinh doanh du lịch.
Có chính sách thu hút đầu tư cho đào tạo nguồn nhân lực du lịch, tăng cường năng lực cho các cơ sở đào tạo du lịch, tăng cường năng lực và hiệu quả quản lý nhà nước về du lịch.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ đã đề ra, Nghị quyết Trung ương số 08 NQTU yêu cầu các tỉnh ủy, thành ủy, ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn và đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Tổ chức phổ biến quán triệt nghị quyết theo chức năng nhiệm vụ xây dựng và triển khai kế hoạch chương trình hành động thực hiện nghị quyết.
Ban Cán sự Đảng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chỉ đạo tổ chức quán triệt xây dựng và triển khai chương trình hành động thực hiện nghị quyết trong ngành du lịch.
Đảng đoàn Quốc hội lãnh đạo sửa đổi, bổ sung hoặc ban hành mới các luật pháp lệnh, tạo cơ sở pháp lý thuận lợi để du lịch phát triển trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Ban cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo xây dựng và thực hiện chương trình hành động thực hiện nghị quyết, kiểm tra đôn đốc và định kỳ báo cáo Bộ Chính trị việc tổ chức thực hiện nghị quyết.
Ban chỉ đạo nhà nước về du lịch chỉ đạo việc phối hợp giữa các bộ ngành địa phương trong việc thực hiện nghị quyết.
Toàn văn nghị quyết Trung ương số 08 NQTU sẽ được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày mai, thứ Tư, ngày 18 tháng 1.
Mời quý vị khán giả quan tâm đón xem.